Trao đi là nhận về và thậm chí còn nhiều hơn thế. Đôi khi đơn giản chỉ là một ánh mắt, một lời động viên đúng lúc, một sự giúp đỡ vô tư hay chỉ là những lời chúc tốt đẹp.
Đó là những gì mà các thành viên thuộc trung tâm Inner Space trực thuộc Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam mong muốn lan tỏa đến với tất cả mọi người.
Ngày hội Sắc màu hạnh phúc là một hoạt động nằm trong khuôn khổ dự án Triệu triệu việc tốt mà trung tâm Inner Space trực thuộc Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam đã thực hiện trong nhiều năm qua.
Các thành viên trong dự án đã và đang trao tặng hàng triệu việc tốt, lan tỏa làn sóng hứng khởi và hạnh phúc đến với cộng đồng.
Ngày hội Sắc màu hạnh phúc là một cái điểm hẹn cho tất cả các tâm hồn yêu cái đẹp, yêu sự hạnh phúc và trân quý những sự yêu thương tụ họp lại với nhau.

Ngày hội diễn ra với những hoạt động tương tác mang tới bầu không khí trong lành, thư thái và thân thiện để người tham dự tự do trải lòng mình với nhau, cùng nhau khám phá những góc nhìn khác nhau của cuộc sống, từ đó chọn và giữ lại cho mình những hạnh phúc riêng.
Đến đây con học được những điều mới lạ, con rút ra được rất nhiều bài học từ bản thân. Con biết chia sẻ và yêu thương mọi người hơn.
Trong cái ngày hội sắc màu hạnh phúc này thì con mong muốn là mọi người sẽ được bình an, hạnh phúc và con mong muốn là con sẽ biết chia sẻ và yêu thương hơn nữa.
Tôi biết đến dự án này từ năm 2017 và tôi theo học các khóa học ở đây.
27 thì khi học thì tôi sẽ có nhiều suy nghĩ tích cực, cảm thấy hạnh phúc, yêu đời hơn, dễ dàng cho các mối quan hệ.
Ngày hội Sắc màu hạnh phúc khuyến khích mọi người cùng làm những việc tốt, trở thành bản tính và thói quen tự nhiên của mỗi người.
Hành động nhỏ, hạnh phúc lớn, đó là động lực để bạn có thể làm việc tốt mỗi ngày.